Quản lý đất thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm, Nguyễn Thanh Trương, nguyên trưởng phòng đô thị, Văn phòng Ủy ban nhân dân tp Hcm, Lê Văn Thanh, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Bản luận tội của Viện Kiểm sát nhận định hành vi của bị cáo đã vi phạm quy định của nhà nước.
Vi phạm quy định luật đất đai năm 2013, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền 6,7 tỷ đồng.
Hành vi này còn là nguyên nhân dẫn tới việc nhà nước chưa thu hồi được số tiền 802 tỷ đồng giá trị quyền sử dụng đất.
Sau 3 ngày làm việc, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Tín 7 năm tù.
Bị cáo Đào Anh Kiệt 6 năm 6 tháng tù.
Trương Văn Út 5 năm tù, bị cáo Nguyễn Thanh Trương 3 năm tù và bị cáo Lê Văn Thanh 4 năm tù.
Đắk Lắk bắt đối tượng giết người sau hơn 24 giờ phát hiện thi thể.
Hung thủ gây án là Nguyễn Quang Hùng, con trai của ông Nguyễn Quang Tân là chủ dãy cà phê.
Tại cơ quan điều tra, Hùng khai nhận đầu tháng 10 năm 2019, thông qua việc chơi game.
Hùng đã quen biết với Nguyễn Thị Thu Hường tại thôn 3, xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Mặc dù hai người đều đã có gia đình.
Nhưng vẫn nảy sinh tình cảm.
Chiều ngày 25 tháng 12 năm 2019, Hường lấy điện thoại của mình và mở cho Hùng xem đoạn video.
Hường quay lại hình ảnh của hai người và bảo Hùng cho mượn 30 triệu đồng.
Nếu không sẽ gửi video này cho vợ Hùng biết.
Vì sợ mọi chuyện bại lộ cho nên Hùng đã ra tay xiết cổ nạn nhân cho đến chết.
Rồi vứt trong dãy cà phê của gia đình.
Khởi tố thêm 6 điều dưỡng trong vụ ăn bớt thuốc bán ra ngoài.
Ở Bệnh viện Nhi Nam Định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã khởi tố và thực hiện bắt tạm giam.
Đối với Đào Thị Thu Phương, Đinh Thị Tuyến và Đào Thị Hường cùng chú tại tỉnh Nam Định.
Cả ba bị can đang là điều dưỡng của khoa hô hấp Bệnh viện Nhi Nam Định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định cũng ra quyết định khởi tố.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba điều dưỡng khác gồm Đỗ Thị Định, Bùi Thị Trung, Hoàng Thị Mai Hiên.
Ba điều dưỡng này không bị bắt tạm giam bởi bị can Định đang điều trị bệnh ung thư tuyến giáp.
Hai bị can Trung và Hiên đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, cơ quan điều tra xác định trong quá trình điều trị chăm sóc cho bệnh nhân.
Sáu điều dưỡng này đã làm theo chỉ đạo của Bùi Thế Tiến là điều dưỡng trưởng khoa hô hấp.
Thực hiện hành vi ghép thuốc, tiết kiệm thuốc, không sử dụng vật tư y tế nhằm tạo ra số lượng thuốc.
Vật tư y tế dư thừa còn nguyên tem nhãn mác đưa ra ngoài tiêu thụ trái pháp luật để trục lợi.
Hành vi trái pháp luật này đã ảnh hưởng đến quyền lợi của các bệnh nhi khi không được hưởng phúc lợi đầy đủ.
Từ thuốc và vật tư y tế do bảo hiểm y tế chi trả trong quá trình điều trị bệnh.
Làm giảm uy tín của Bệnh viện Nhi Nam Định.
Trà Vinh khởi tố thêm 2 bị can liên quan đến vụ gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Theo kết quả điều tra ban đầu, bị can Phú Thanh Tâm đã cấu kết với.
Cò đất lợi dụng chế độ chính sách để chuyển mục đích sử dụng một thửa đất với diện tích trên 100 m hai.
Thuộc vị trí đường Điện Biên Phủ, phường 6, thành phố Trà Vinh, gây thất thoát cho nhà nước trên 1 tỷ đồng.
Đối với bị can Trầm Ngọc Long cũng với hành vi này đã cấu kết với cò đất chuyển mục đích sử dụng.
Thửa đất ở xung quanh khu vực phường 6 thành phố Trà Vinh, gây thất thoát cho nhà nước trên 3 tỷ đồng.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh điều tra làm rõ.
Được biết đến nay đã có 13 bị can bị bắt tạm giam có liên quan đến vụ án này.
Khởi tố đối tượng lừa đưa người khác đi nước ngoài.
Theo kết quả điều tra bước đầu, Trần Thị Hoa liên hệ với người phụ nữ làm việc tại một công ty xuất khẩu lao động.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nếu sang New Zealand, lệ phí mỗi người phải nộp là 500 triệu đồng.
Trong đó Hoa sẽ được nhận lại 150 triệu đồng. Sau 2 tháng nếu không nhập cảnh được.
Hoa phải hoàn lại tiền.

Qua ba trường hợp Hoa giới thiệu.
Người phụ nữ trên đã đưa cho Hoa 450 triệu đồng, mặc dù không đi nước ngoài thành công.
Nhưng Hoa vẫn không hoàn tiền để chị này trả lại cho khách.
Nên người phụ nữ này không nhận khách do Hoa giới thiệu.
Do làm ăn thua lỗ, tháng 5 năm 2019, Hoa nảy sinh ý định lừa tiền của một người dân.
Nên Hoa đã nhận làm hồ sơ đi New Zealand cho một người đàn ông.
Tin tưởng, người đàn ông này đã nộp trực tiếp cho Hoa số tiền 400 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền, Hòa đã sử dụng số tiền đó vào mục đích trả nợ và chi tiêu cá nhân.
Với thủ đoạn tương tự, trong thời gian từ tháng 4 năm 2019 đến tháng 5 năm 2020.
Hoa đã lừa tiền của hai hộ dân ở huyện Lộc Hà, Hà Tĩnh số tiền 900 triệu đồng.
Tổng số tiền mà Hoa đã lừa đảo của các nạn nhân là 1,8 tỷ đồng.
Cơ quan công an đang điều tra mở rộng những ai là nạn nhân của đối tượng.
Sớm cung cấp thông tin đến phòng.
Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh, địa chỉ 268 đường Nguyễn Huy Tự.
Thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh, điều tra viên Đường Anh Trung, điện thoại.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất để phục vụ công tác điều tra.
Đồng Nai khởi tố bắt giam Toàn Đen để điều tra hành vi cướp tài sản.
Bác sĩ Nguyễn Thế Thử, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Tâm Hồng Phước.
Vay tiền của nhiều người để đầu tư làm ăn nhưng do chưa chi trả.
Nên các chủ nợ thường xuyên đến bệnh viện để đòi tiền.
Trong đó vợ chồng Toàn Đen có cho bác sĩ Thử vay số tiền 550 triệu đồng.
Sau nhiều lần đòi không thành, vào chiều ngày 21 tháng 12.
Vợ chồng Toàn Đen cùng với các đối tượng khác đã xông vào Bệnh viện Đa khoa Tâm Hồng Phước để đòi nợ.
Sau đó Toàn đen vào phòng làm việc của bác sĩ Thử.
Chửi bới, đe dọa, lục xoát đồ đạc và giật lấy bọc tiền chứa 500 triệu đồng trong ngăn kéo bàn làm việc.
Thế vậy bác sĩ Thử giật lại bọc tiền.
Liền bị Toàn đen dùng tay đánh vào mặt, dùng bút tấn công để lấy lại bọc tiền.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai đã huy động lực lượng đến bệnh viện khống chế Toàn đen.
Cùng với 13 đối tượng khác đưa về trụ sở làm việc.
Quá trình xác minh, một số đối tượng được thả tự do, chưa đủ cơ sở xử lý.
Bắt nguyên cửa hàng trưởng cửa hàng xăng dầu trốn truy nã.
Theo hồ sơ vụ án, Nguyễn Văn Phước trong thời gian làm cửa hàng trưởng cửa hàng xăng dầu Châu Đốc.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2013 cho đến ngày 6.
Phước đã lợi dụng chức vụ quyền hạn báo cáo sai hoạt động kinh doanh của cửa hàng.
Để chiếm đoạt số tiền trên 1,6 tỷ đồng của công ty xăng dầu An Giang.
Trong thời gian tạm đình chỉ công tác để phục vụ điều tra, Phước đã trốn khỏi địa phương.
Vào ngày 21 tháng 2 năm 2014, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với Phước về tội tham ô tài sản.
sau nhiều năm lẩn trốn cho đến ngày hai mươi một hai hai nghìn mười ba
Được sự phối hợp của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang.
Cơ quan chức năng Campuchia đã bắt giữ và trục xuất Phước về nước.
Vào chiều cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã tiến hành tiếp nhận và bắt giữ Phước theo quyết định truy nã.
Hà Nội tập trung xử lý những điều khiển phương tiện uống rượu bia.
Cụ thể, cho đến cuối giờ chiều ngày hôm nay, các lực lượng chức năng đã kiểm tra.
Xử lý 1.430 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Trong đó phát hiện 795 trường hợp không đội mũ bảo hiểm.
Các tổ công tác 141 đã phát hiện xử lý 109 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Phát hiện bàn giao 3 vụ, 3 đối tượng có dấu hiệu hình sự đến cơ quan có thẩm quyền.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã huy động 30 tổ công tác tuần tra bảo vệ mục tiêu trọng điểm.
Kiểm soát địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Phát hiện bàn giao hai vụ việc, 4 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo trên kênh ANTV.